Sáng nay 17 tháng 12 tại thành phố Đà Nẵng, Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội phối hợp với các cơ quan của Liên Hợp Quốc, Liên minh Nghị viện Thế giới IPU tổ chức hội nghị về Quốc hội và các mục tiêu phát triển bền vững 2030 của Liên Hợp Quốc.
Và phổ biến nội dung bộ công cụ các nghị viện tự đánh giá các mục tiêu phát triển bền vững.
Tham dự khai mạc có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương và đại diện Liên minh Nghị viện Thế giới IPU, điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày 17 và 18 tháng 12, gồm 4 phiên họp chính.
Phát biểu ý kiến khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, các mục tiêu phát triển bền vững vừa là mục tiêu hướng tới, vừa là cơ hội để các nhà lập pháp.
Thể hiện cam kết của mình trong việc cải thiện cuộc sống của người dân, bảo vệ hành tinh mà chúng ta đang sinh sống.
Để đạt được những mục tiêu đó, sự tham gia của các vị đại biểu Quốc hội cũng như đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp là những người được nhân dân trao quyền và gửi gắm nguyện vọng.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng, nhất là trong việc hoàn thiện khuôn khổ pháp lý, giám sát việc thực hiện và phân bổ ngân sách cho hoạt động triển khai thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Trong những nỗ lực đó, Quốc hội Việt Nam đánh giá cao việc Liên minh Nghị viện Thế giới IPU và chương trình phát triển của Liên Hợp Quốc phối hợp cùng hình thành bộ công cụ tự đánh giá việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững dành cho các nghị viện, nhằm nâng cao nhận thức của các đại biểu dân cử trên lĩnh vực này.
Đối với Việt Nam, phát triển bền vững là con đường tất yếu, là yêu cầu xuyên suốt trong quá trình phát triển đất nước.
Việt Nam xác định nhiệm vụ trọng tâm là phát triển bền vững, xem con người và chất lượng cuộc sống là yếu tố trung tâm của các chủ trương, chính sách phát triển đất nước.
Và Quốc hội đóng vai trò vô cùng quan trọng trong việc xây dựng và hoàn thiện hệ thống chính sách, pháp luật để làm cơ sở cho việc triển khai thực hiện trên thực tế.